Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã thông tin về thực trạng và các giải pháp nhằm giảm thiểu rác thải nhựa trong thời gian tới.
Theo báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, mỗi ngày Hà Nội thải ra từ 4.000 đến 5.000 tấn rác, trong đó có khoảng 80 tấn nhựa và túi ni lông.
Để giảm thiểu tình trạng sử dụng rác thải nhựa, thành phố Hà Nội đặt mục tiêu 100% các đơn vị, cơ quan, tổ chức, đoàn thể trực thuộc Ủy ban nhân dân thành phố không sử dụng túi ni lông khó phân hủy và các sản phẩm nhựa dùng một lần, hạn chế 80% các sản phẩm nhựa khó phân hủy từ tháng 11 năm 2020.
Giảm dần việc sử dụng túi ni lông khó phân hủy sử dụng một lần, giảm thiểu sự phát thải chất thải nhựa, tăng cường thu gom tái chế chất thải nhựa.
Bên cạnh đó, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã ký kết kế hoạch phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo về việc thực hiện chương trình thu gom, phân loại và tái chế vỏ hộp sữa tại một số trường học trên địa bàn thành phố năm học 2019-2020.